Do khối không khí lạnh dần suy yếu nên trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành.
Thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn nhiều mây, ít mưa với mức nhiệt tăng nhẹ.
Giao động ở ngưỡng là 14 đến 22 độ, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Sau đó từ ngày 11 thì không khí lạnh lại có quá trình tăng cường yếu.
Nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng duy trì ít mưa, trời rét đậm rét hại.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 14 đến 22 độ.
Sau đó cũng sang ngày 11 thì do khối không khí lạnh tăng cường.
Thì nền nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Người dân trên khu vực này cần lưu ý mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Trong những ngày giá rét như thế này.
Ở khu vực Trung Bộ, Thanh Hóa cho đến Nghệ An trong 3 ngày tới.
Vẫn duy trì ít mưa, trời rét với mức nhiệt là 16 hai mươi hai độ.
Còn tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì mưa to.
đến rất to và rông với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 30 đến 60 mm.
Có nơi là trên 100 mm.
Dự báo từ ngày mùng 10, không khí lạnh và nhiễu động gió đông đều suy yếu.
Thì mưa rông tại đây mới giảm dần.
Khu vực Đà Nẵng cho đến Khánh Hòa trong hôm nay và ngày mai.
Cũng duy trì là mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm, có nơi là trên 100 mm.
Phải đến ngày mùng 10 thì mưa rông mới có xu hướng.
Các tỉnh còn lại thuộc khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì cũng có mưa nhưng lượng không quá lớn.
Về nhiệt độ trên toàn khu vực đạt ở mức là 21 hai 28 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn có mưa rông rải rác.
Nhưng cũng từ ngày mùng 10 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Do nhiễu động gió đông suy yếu.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ trên khu vực.
Có xu hướng tăng nhẹ, đạt ở mức là 18 hai mươi 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ dự báo vẫn còn mưa rào và rông.
Trong hôm nay và ngày mai.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa đạt ở mức là từ 10 đến 30 mm, có nơi cao hơn.
Tuy nhiên, cũng từ ngày mùng 10 trở đi.
Khi nhiễu động gió đông ở các mực trên cao không còn.
Thì mưa giảm nhanh.
Chủ yếu chỉ còn mưa vài nơi với lúc chiều tối.
Còn trong ngày trời có nắng trở lại.
Nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 23 ba mươi ba.